Ngày hôm qua, Công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự 9 đối tượng.
Trong hai chuyên án để điều tra về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau thời gian theo dõi, vào ngày 16 tháng 6, Công an huyện Quỳ Châu và phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An đã phá thành công hai chuyên án về ma túy.
Trên địa bàn huyện Quỳ Châu bắt 9 đối tượng về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ gần 90 g heroin, 15 viên hồng phiến, 3 xe mô tô, 6 điện thoại di động và hơn 10 triệu đồng tiền mặt.
Cả 9 đối tượng bị bắt giữ đều nghiện ma túy, trong đó 4 đối tượng đã có tiền án về nhiều tội danh.
Hai đối tượng tàng trữ vũ khí và trồng cần sa trái phép vừa bị tổ công tác 363 công an quận Bình Tân.
Tp Hcm phát hiện.
Vào trưa ngày hôm qua, khi tổ tuần tra công tác phát hiện Huỳnh Thanh Phú sinh năm 2003.
trú tại huyện Bình Chánh, tp hcm.
Có biểu hiện nghi vấn. Tiến hành kiểm tra, phát hiện bên trong điện thoại của Phú có hình ảnh.
Về việc trồng trái phép cây cần sa tại một căn nhà trên địa bàn phường Bình Hưng Hòa B.
Kiểm tra căn nhà này phát hiện một khẩu súng ngắn, 23 viên đạn.
Trên tầng 2 có 30 cây cần sa cùng một người trông coi tên là Trần Đức Anh Năng.
Sinh năm 1994, trú tại phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Phú khai nhận mua súng trên mạng xã hội với giá 1.100.000 đồng.
Số cần sa là của Trần Đức Anh Năng.
Năng khai nhận mua hạt giống cần sa trên mạng về trồng với giá 4 triệu 500 nghìn đồng.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hôm qua, Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đã mời làm việc với 22 thanh thiếu niên từ 14 đến 18 tuổi.
Có liên quan đến vụ hỗn chiến đông người để điều tra, lập hồ sơ xử lý.
Vào chiều ngày 13 tháng 6, do mâu thuẫn vì tiếng nẹt bô xe máy.
Huỳnh Khải Minh, 18 tuổi, tạm trú tại quận Tân Phú, tp Hcm.
Đã huy động hàng chục người trang bị nhiều hung khí bom xăng.
Đi tìm một thiếu niên 15 tuổi để giải quyết.
Sau khi đi tìm và phát hiện thiếu niên này đang ngồi uống cà phê.
Nhóm của Minh xông vào tấn công, ném bom xăng và dùng hung khí truy sát.
Hậu quả khiến thiếu niên này và một người khác bị chém thương tích.
Trước khi bỏ đi, nhóm của Minh còn đập phá bàn nhựa của quán cà phê.
Ngay tối cùng ngày, lực lượng công an đã xác định được nhóm đối tượng.
Đưa 22 thanh thiếu niên về trụ sở làm việc và các đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình.
Phần cuối là những thông tin về truy nã.
Tội phạm. Xin kính chào tạm biệt. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Gan, sinh năm 1974 về tội giết người. Bên cạnh đó,
phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm xin kính chào tạm biệt
Quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.